Thưa quý vị, hiện nay trên thị trường các loại bát đĩa đồ dùng rất đa dạng và phong phú, hấp dẫn người tiêu dùng.
Tuy nhiên, ẩn đằng sau những hoa văn họa tiết bắt mắt đó là những nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Thực tế thời gian qua, các cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều loại bát đĩa trên thị trường có chứa hàm lượng chì cao.
Theo thống kê của Cục Quản lý Chất lượng Sản phẩm của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trên thị trường hiện có tới 80% các sản phẩm gia dụng đựng chứa thực phẩm như bát đĩa, cốc chén, bình uống nước có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Điều đáng lo ngại là khi mua các sản phẩm gốm sứ, chúng ta rất khó phát hiện sản phẩm nào nhiễm chì.
Nói chung dùng này nhiều rồi, dùng nhiều thì biết chất lượng rồi thì mình mới mua chứ. Nếu không biết chất lượng mua làm gì? Cái này mẫu mã đẹp, với cả so với hàng nước ngoài thì nó không kém. Tôi thích thì tôi mua.
Hiện nay, hấp đề can hoa văn trên gốm sứ được chia làm hai loại, nặng lửa và nhẹ lửa.
Đối với loại nặng lửa, đề ca được dán lên sản phẩm, sau đó mới phủ men.
Nhưng loại này lại khiến cho sản phẩm kém tươi và không sắc nét.
Trong khi đó, loại nhẹ lửa thì hoàn toàn ngược lại.
Việc sử dụng chì trong sản phẩm gốm xứ giúp sản phẩm có hoa văn đẹp mắt.
Dễ tạo màu, giúp tiết kiệm năng lượng trong quá trình nung.
Vì trì dẫn nhiệt mạnh, từ đó giảm được chi phí sản xuất.
Để theo cái xu hướng hiện đại, chất lượng cho người tiêu dùng.
Thì về màu sắc, tất cả những cái hóa chất dùng.
Nếu như mà dùng nặng lửa như chúng tôi làm thì không ảnh hưởng gì đến sức khỏe.
Thế còn nếu như mà dùng nhẹ lửa hay người ta gọi là hấp.
Đề can thì nó cũng sẽ có ảnh hưởng, sẽ có ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Với những quy trình như trên, trên nhiều sản phẩm đã được thêm hóa chất là trì.
Để tăng độ bóng đẹp cho sản phẩm.
Cho dù lượng trì trong bát đĩa ở mỗi bữa ăn là rất nhỏ.
Nhưng cũng có thể gây tổn thương thần kinh, thận, tim mạch và ảnh hưởng đến khả năng tim mạch.
Nhưng mà cái độc nhất đó là cái dạng chì mà nó tan vào trong nước.
Tức là cái ion chì Pb2+.
Thì cái ion chì này khi nó vào trong nước hay là nó ở trong cái trạng thái như vậy.
Trong cái rau quả, thức ăn và tất cả những cái gì đó mà chúng ta ăn vào trong người.
Thì cái ion chì này nó mới gọi là tích lũy ở trong cơ thể.
Và nó hoạt động như là một cái kim loại nặng.
Mà nó phá hủy các cái quá trình, ví dụ như quá trình tạo máu của tủy.
Hoặc là các cái hoạt động của các cơ quan nội tạng.
Trước nguy hại của chì có trong gốm sứ, các chuyên gia đưa ra cảnh báo.
Người tiêu dùng nên lựa chọn sản phẩm vẽ tay hoặc sản phẩm trắng.
Ít hoa văn, trơn nhưng không quá bóng loáng và có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.